Vâng, chỉ có những ngày Tết như thế này thì Hà Nội mới yên bình và không có cảnh ùn tắc, tiếng còi tàu xe inh ỏi.
Nhưng trước đó thì những ngày giáp Tết, vào mỗi giờ cao điểm, giao thông trên đường phố Hà Nội rất phức tạp.
Trong cảnh tượng ùn tắc xe cộ nối hàng dài chen chúc nhau nơi ngã tư, sự hiện diện phân luồng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Hay lực lượng dân phòng, bảo vệ dân phố đã giúp cho việc lưu thông trở nên dễ dàng hơn rất nhiều.
Và ngày đầu xuân năm mới, mời quý vị cùng nhìn lại những hình ảnh đẹp về lực lượng bảo vệ dân phố trong công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Tại ngã tư Cầu Giấy Trần Quý Kiên, lực lượng bảo vệ dân phố phường Dịch Vọng đang làm nhiệm vụ phân làn giao thông vào giờ cao điểm.
Ở các cơ sở, lực lượng bảo vệ tổ dân phố có trách nhiệm làm nòng cốt trong việc thực hiện phong trào quần chúng, bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhưng bên cạnh đó, người dân đã quen thuộc với hình ảnh lực lượng bảo vệ dân phố.
Có mặt và cắm chốt với lực lượng cảnh sát giao thông, thổi lên những hồi còi tín hiệu để phân luồng giao thông, giúp các phương tiện di chuyển thuận lợi.
Lực lượng bảo vệ dân phố đã hỗ trợ rất đắc lực cho công an phường. Đây là một trong cánh tay.

Tắc. Chính vì vậy, lực lượng bảo vệ tổ dân phố đã tham gia phối hợp với các lực lượng giao thông thực hiện phương án hướng dẫn phân luồng giao thông trong các khung giờ cao điểm, góp phần duy trì bảo đảm trật tự an toàn giao thông, không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài trên địa bàn thành phố. Giao thông thì thấy các anh làm việc rất hiệu quả cho các nhân dân đi.

Đường hỗ trợ cùng công an, cảnh sát làm nhiệm vụ phân luồng, phân làn, giúp người dân lưu thông.
Qua các ngã tư được thuận lợi hơn đã tạo được mặt tích cực trong người dân. Họ có mặt tại các.
Điểm nóng tại các khung giờ cao điểm khác nhau để bảo đảm an toàn giao thông. Tức là đảm bảo cái chống ùn tắc cho tất cả các cái giờ cao điểm. Như buổi sáng là chúng tôi thường phải có mặt từ lúc 6 giờ 30 cho đến hết giờ cao điểm là khoảng 8 rưỡi đến 9 giờ.
Tôi mới được rút. Và buổi trưa là tiếp tục 10 rưỡi thì chúng tôi lại tiếp tục ra cho đến coi như 1 giờ. Buổi chiều là thường thường là cứ 3 giờ chiều.
Là chúng tôi phải có mặt ở tất cả các điểm nóng, các cái nút giao thông trên địa bàn của phường quản lý.
Để cùng với lực lượng cảnh sát trật tự đảm bảo cái an toàn giao thông cho bà con đi lại trong cái dịp cuối năm này.
Nhằm bảo vệ sự bình yên cho nhân dân trong những ngày đầu xuân và mọi người có thể an tâm vui Tết.
Trong đó có sự góp công không nhỏ.
Của các lực lượng dân phòng, bảo vệ tổ dân phố.
Để tiếp tục đảm bảo an ninh trật tự những ngày Tết, lực lượng dân phòng bảo vệ tổ dân phố triển khai.
Các kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trong các lễ hội mùa xuân, tăng cường tuần tra kiểm soát trên.
Các tuyến, địa bàn trọng điểm, đảm bảo sự bình yên cho nhân dân trong những ngày đầu xuân.
Trong những ngày Tết, nhiều người thường sử dụng rượu bia sau đó tham gia giao thông.
Và thực tế đã cho thấy những ngày đầu năm mới liên tiếp xảy ra rất nhiều vụ tai nạn giao thông.
Mà nguyên nhân bắt nguồn từ rượu bia.
Tuy nhiên, các hành vi này sẽ bị lực lượng cảnh sát giao thông xử phạt rất nặng.
Cụ thể, phạt tiền từ 2 đến 3 triệu đồng đối với người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn.
Nhưng dưới 50 mg trên 100 ml máu hoặc chưa vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở.
Phạt tiền từ 7 đến 8 triệu đồng đối với người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn.
Vượt quá 50 đến 80 mg trên 100 ml máu hoặc vượt quá 0,25 đến 0,4 ml trên một lít khí thở.
Phạt tiền từ 16 đến 18 triệu đồng đối với người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn.
Vượt quá 80 mg trên 100 ml máu hoặc vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cũng đưa ra cảnh báo về các tác hại của rượu bia tới người dân.
Không chỉ gây rối loạn tâm thần, xơ gan hay thậm chí là nguy cơ mù lòa, tử vong.
Do lạm dụng đồ uống có cồn thường xuyên hoặc không đảm bảo chất lượng.
Bia rượu cũng là một trong những tác nhân gây ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự Đào Văn Cần.
Trú tại ấp Lợi Thuận, xã Đôn Thuận, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh về hành vi giết người.
Đào Văn Cần khai nhận do có mâu thuẫn vợ chồng từ trước, khoảng 19 giờ chiều 30 Tết.
Sau khi đi làm về nhà thì Cần và vợ là chị Tô Thị Hồng Xuyến đã xảy ra cãi nhau.
Chị Xuyến đòi về nhà mẹ ruột đón giao thừa nhưng Cần không đồng ý nên chị Xuyến điện thoại.
Cho em ruột đến chở. Khi em chị Xuyến đến nhà, chị Xuyến lấy quần áo định.
Ra xe thì bị Cần dùng dao đâm vào ngực làm chị Xuyến tử vong.
Ngay sau khi gây án, Cần đã bị người dân bắt giữ, giao cho cơ quan công an.
Công an huyện Ea Hờ Đeo, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng có hành vi hiếp dâm.
Đó là Rơ Cham Yen trú tại huyện Ea H'Deo và Y Minh Nie ở huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình cả hai đối tượng trên chạy xe máy tới huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai.
Chơi thì thấy ba cô gái đang đi bộ.
Trên đường, cả hai đã rủ ba cô gái sang huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk chơi.
Nhưng ba cô gái kia không chịu đồng ý.
Lúc này Imik đã kéo một cô gái lên xe Rchamien đang chờ sẵn.
Rồi cả hai chở cô gái sang xã Ia Hờ Đeo, huyện Ia Hờ Đeo vào nhậu cùng nhóm bạn của Y Mích.
Tại đây hai đối tượng đã ép cô gái phải uống rượu.
Khi thấy cô gái đã say, cả hai đối tượng đã chở cô gái đến một khu đất trống giở trò đồi bại.
Sau đó cả hai chở cô gái về nhà.
Cô gái đã trình báo sự việc lên cơ quan công an.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Tết Nguyên đán là thời điểm mọi người đều muốn sum vầy bên người thân gia đình.
Thế nhưng tại xã Tân Xuân của huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Hàng chục gia đình đang rơi vào tình cảnh con em, người thân của họ bị kẻ xấu lôi kéo.
Dụ dỗ xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Biết là cuộc sống sung sướng ở nơi đất khách mà các đối tượng vẽ ra chỉ là một chiêu trò dụ dỗ.
Nhưng số nạn nhân vẫn gia tăng và điều này cho thấy.
Tình hình người dân xuất cảnh trái phép ra nước ngoài ở Tân Xuân vẫn còn diễn biến phức tạp.
Tết đến nhưng bà Mùa Thị Bàng, trú tại bản Láy, xã Tân Xuân, huyện Vân Hồ.
Chẳng có tâm trí gì để chuẩn bị Tết.
Đứa con gái út của bà mới 19 tuổi đã nghe theo lời dụ dỗ của cái xấu.
Xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với mong muốn có một cuộc sống giàu sang.
Cuộc sống giàu sang chưa thấy đâu, chỉ thấy bà Pàng ngày ngày vẫn ngóng trông đứa con gái út trở về.
Nhưng đã 6 tháng trôi qua, bà vẫn chưa có một chút thông tin gì về con gái của mình.
Con gái tôi đi khỏi nhà từ tháng 6 đến giờ.
Bây giờ Tết đến nhìn nhà người ta ăn Tết tôi tủi thân lắm.
Tôi nhớ con gái của tôi mà không có tin tức gì về nó cả.
Bây giờ tôi chỉ mong lực lượng công an và chính quyền xã.
Giúp cho gia đình tôi có thể đưa được cháu về nhà thôi.
Tân Xuân là xã biên giới của huyện Vân Hồ.
Xã có 10 bản.
Với trên 5 nhân khẩu.
Đây là địa bàn còn nhiều khó khăn về kinh tế.
Trình độ dân trí của một số bản vùng cao còn hạn chế.
Lợi dụng điều này, những năm gần đây.
Một số đối tượng tới rụ rỗ lôi kéo phụ nữ trẻ em trên địa bàn xã.
Xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Khiến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn diễn biến phức tạp.
Trước tình hình trên, Công an huyện Vân Hồ đã phối hợp với cấp ủy chính quyền xã.
Tập trung đẩy mạnh tuyên truyền cho người dân.
Trước mắt, cấp ủy chính quyền địa phương.
Cũng đã có cái chủ trương là lãnh đạo chỉ đạo tập trung.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục.
Thì làm cho bà con nhân dân người ta nhận thức ra được.
Thứ hai nữa là lãnh đạo chỉ đạo các cơ quan chức năng như là công an xã.
Các cơ quan phối hợp với bộ đội biên phòng.
Với ban chỉ huy quân sự xã.
Kết hợp với công an huyện.
Tăng cường cho xã phụ trách xã là.
Thứ nhất là bám nắm địa bàn.
Tìm ra được những cái đối tượng mà thường hay ra nước ngoài.
Xong là quay về địa bàn để tuyên truyền cho bà con.
Nhẹ thì răn đe giáo dục.
Còn nếu mà nặng, vi phạm pháp luật.
Thì cũng phải đưa ra xử lý trước pháp luật.
Đã có nhiều cuộc tuyên truyền về hệ lụy.
Của việc xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Thế nhưng nhiều người dân vẫn bất chấp những rủi ro.
Để ra đi mong muốn được đổi đời.
Và trên thực tế thì đã có nhiều người.
Bị đe dọa đến sức khỏe, tính mạng.
Khi dấn thân vào canh bạc.
Mà phần thua thiệt thì họ nắm chắc trong tay.
Và trên hết là người thân của họ.
Phải gánh chịu nỗi đau.
Khi mất đi một thành viên trong gia đình.
Mặc dù Tết đã đến, xuân đã về.
Nhưng trái với sự ấm áp và hạnh phúc.
Như ở những nơi khác.
Tìm một không khí cô đơn lạnh lẽo.
Đang bao trùm lên những hộ gia đình.
Có người thân xuất nhập cảnh trái phép.
Sang nước ngoài.
Bên cạnh công tác tuyên truyền vận động.
Cũng như sự vào cuộc của lực lượng công an.
Thì nên chăng mỗi người dân.
Cần tự nâng cao ý thức, cảnh giác.
Tỉnh táo trước những chiêu trò thủ đoạn.
Mà các đối tượng sử dụng.
Có như vậy thì mỗi gia đình.
Mới có được một cuộc sống bình yên và hạnh phúc.